Hiện nay việc sản xuất kinh doanh mía đường tại Tuyên Quang đang gặp rất nhiều khó khăn.
Diện tích trồng mía liên tục giảm, lượng đường tồn kho lớn.
Ảnh hưởng lớn tới hoạt động sản xuất kinh doanh của các nhà máy và nông dân trồng mía.
Niên vụ 2018-2019, toàn tỉnh Tuyên Quang trồng được 8.464 ha mía nguyên liệu.
Đạt 81,5% kế hoạch đề ra.
Trong khi đó, có hơn 2.300 hectare trồng mía bị phế canh.
Để chuyển đổi sang trồng các loại cây ăn quả có giá trị kinh tế cao hơn.
Tình hình kinh doanh sản xuất của công ty cổ phần mía đường Sơn Dương cũng gặp nhiều khó khăn.
Niên vụ ép 2017-2018, công ty sản xuất được hơn 48.400 tấn đường kính trắng.
Giảm hơn 4 tấn so với niên vụ ép năm 2016.
Mặc dù bán đường với giá thấp hơn giá thành sản xuất.
nhưng mức tiêu thụ vẫn chậm. Hiện lượng hàng tồn kho của công ty đã lên đến trên 10.000 tấn.
Để tháo gỡ khó khăn trong sản xuất mía đường.
Niên vụ tới, tỉnh Tuyên Quang sẽ thực hiện nhiều giải pháp.
Nhằm tăng năng suất, chất lượng mía nguyên liệu và tăng thu nhập cho người trồng mía.
Thì tôi vẫn tiếp tục tuyên truyền cho nhân dân là trồng mía.
Vì cây mía là một trong những cây là được phía đơn vị nhà máy đường.
Đầu tư từ khâu trồng, chăm sóc đến tiêu thụ sản phẩm.
giá cả ổ định từ nay đến hai nghìn hai mươi
Vì vậy là bà con sẽ yên tâm về vấn đề giá cả thị trường dao động.
Xác định là chỉ có đầu tư thâm canh tăng năng suất mía.
Thì mới tăng được thu nhập cho người trồng mía.
Và mới đảm bảo gắn kết giữa người trồng mía với công ty cổ phần mía đường Sơn Dương.
Nghiên cứu áp dụng những quy trình canh tác.
Quy trình đặc biệt là áp dụng các phương tiện máy móc vào để giảm nhanh cái công lao động.
Thứ ba là cũng áp dụng các tiến bộ kỹ thuật mới vào sản xuất.
Đặc biệt là cái công nghệ tưới, hay nữa là cái đầu tư thâm canh tăng năng suất.
Nhiều năm trở lại đây, cây mía được xác định là một trong bốn cây chủ lực.
Để phát triển kinh tế của tỉnh Tuyên Quang.
Nhờ trồng mía, hàng nghìn hộ dân ở Tuyên Quang có thu nhập ổn định, cuộc sống được cải thiện.
Tỉnh Tuyên Quang phấn đấu đến năm 2020 mở rộng diện tích trồng mía lên trên 15.500 ha.
Năng suất bình quân đạt 80 tấn một hectare.
Doanh thu mía nguyên liệu toàn tỉnh đạt trên 1.100 tỷ đồng.